Bắt đầu từ tháng 10 năm 2019 đến hết tháng 12 năm 2019, vào các sáng thứ Bảy hàng tuần.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức các buổi gặp gỡ, tiếp nhận ý kiến góp ý xây dựng của đại diện các tầng lớp nhân dân thành phố.
Theo kế hoạch số 305 KH tu của thành ủy, chủ đề khảo sát gồm các giải pháp phát triển kinh tế thành phố.
Môi trường, chất lượng, nguồn nhân lực, lĩnh vực giáo dục, y tế, công tác xây dựng đảng, chính quyền điện tử.
Thành phố tổ chức gặp gỡ, tiếp nhận ý kiến vào sáng thứ Bảy hàng tuần, từ đây đến hết tháng 12 năm 2015.
Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm chủ trì.
Đại biểu được mời lấy ý kiến gồm cán bộ nghỉ hưu, trí thức, văn nghệ sĩ, nhà quản lý, đoàn viên, thanh thiếu niên, công nhân.
Nông dân, phụ nữ, doanh nghiệp, kiều bào, độc giả, khán tính giả trong và ngoài nước.
Ý kiến được tổng hợp, phân loại để lãnh đạo xem xét, phân công giải quyết.
Ban Tuyên giáo Thành ủy tổng hợp, tham mưu để hoàn chỉnh đề án, kế hoạch phục vụ công tác biên soạn văn kiện.
đại hội đảng bộ thành phố khóa mười một nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm